Xin kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh Đông Bắc Bộ duy trì trạng thái ít mây và có nắng nhiều trong ngày mai.
Với nhiệt độ cao nhất là 25 hai mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Sao đến ngày 23 thì gió mùa đông bắc được tăng cường nên trời nhiều mây hơn.
Tuy nhiên, mưa vẫn ít có khả năng xảy ra.
Nhiệt độ giảm nhẹ, trời rét sâu về đêm và sáng.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng có nắng hanh trong 24 giờ tới.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 26 đến 29 độ, có nơi cao hơn.
Về ban đêm, do mặt đất phát xạ mạnh nên nền nhiệt vẫn ở ngưỡng thấp.
Dưới 17 độ. Một số nơi thuộc vùng núi cao có thể xuất hiện hiện tượng sương muối.
Từ ngày 23, không khí lạnh sẽ tăng cường khiến cho trời nhiều mây hơn.
Và nhiệt độ sẽ có xu hướng giảm nhẹ.
Đối với các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Ngày mai vẫn sẽ phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Với nhiệt độ cao nhất là 26 hai mươi 29 độ, có nơi cao hơn.
Sao đến ngày 23 và ngày 24, cùng với quá trình tăng cường của không khí lạnh.
Trời sẽ nhiều mây và có mưa rải rác.
Tập trung nhiều tại phần phía nam của khu vực này.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn rông.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Phổ biến chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng với nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Sao đến ngày 23 và ngày 24, cùng với quá trình tăng cường.
Dồn xuống của không khí lạnh sẽ gây ra mưa, mưa rào và rải rác.
Có rông ở một số nơi tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Khánh Hòa.
Vì vậy người dân cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới hầu như là khá khô ráo và ít mưa.
Có chăng mưa rào và rông chỉ xuất hiện cục bộ vào chiều tối và đêm.
Ban ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở khu vực Tây Nguyên là từ 26 đến 29 độ.
Còn các tỉnh thành Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất trong khoảng là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Khoảng từ đêm ngày 24 thì có khả năng sẽ gia tăng mưa.
Có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với lốc sét và gió giật mạnh.
Đến đây chúng tôi cũng xin được khép lại bản tin 113 online cập nhật ngày hôm nay.